Vào đêm ngày 5 tháng 11 trên quốc lộ Nam Sông Hậu thuộc địa bàn ấp An Ninh, thị trấn An Lạc Thôn, huyện Kế Sách, lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô 7 chỗ bên trong có 10.200 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện trên xe ô tô vận chuyển số thuốc lá mang biển số giả được lắp trồng lên biển số thật của xe.
Tâm khai nhận điều khiển phương tiện và vận chuyển thuê số thuốc lá trên.
Hiện công an huyện Kế Sách đang mở rộng điều tra và làm rõ những người có liên quan.
Còn với hành vi trộm cắp.
Tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng vừa bị công an huyện Quế Võ tỉnh Bắc Ninh khởi tố và tạm giữ hình sự.
Hoàng Văn Dược, Lý Tuấn Anh và Hoàng Văn Quynh cùng ở huyện Lạc Yên, tỉnh Yên Bái đã tìm các khu nhà trọ có người quen.
Xin ở nhờ hoặc là chọn các khu nhà trọ đã từng ở để thuận lợi trong việc ra vào.
Sau đó lợi dụng lúc vắng người thực hiện hành vi trộm cắp.
Xe máy lấy được sẽ bán cho Lê Đình Hoàng quê Thanh Hóa.
Chỉ trong 10 ngày, các đối tượng đã gây ra 3 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Công an huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc vừa bắt giữ 5 đối tượng chuyên dùng xe ô tô tải.
Thực hiện nhiều vụ trộm chó trên địa bàn hai tỉnh Đắk Lắc và Lâm Đồng.
Vào dạng sáng ngày 2 tháng 11, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra. Tuy nhiên, người điều khiển đã tăng ga bỏ chạy.
Sau khi bị truy đuổi gần 2 km, nhóm đối tượng bung cửa xe chạy trốn để lại phương tiện.
Kiểm tra trong thùng xe, tổ công tác đã phát hiện 28 chú chó.
Đến sáng cùng ngày, cơ quan công an đã bắt giữ được 5 đối tượng.
Nhóm này khai nhận thường xuyên đi xe ô tô tải đến huyện Lắc của tỉnh Đắk Lắc.
Và huyện Đam Rông của tỉnh Lâm Đồng dùng kích điện bắt trộm chó.
Rồi mang bán cho các đầu nậu ở nhiều tỉnh phía Bắc.
Phần cuối bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Tượng Lê Thùy Dương, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phố Trại Găng, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Vũ Văn Đức, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Phong.
Xã Đại Đồng, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 4.
Xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội trộm cắp tài sản. Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành.
Động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.